Nhận lời mời của Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Salvador Valdes Mesa, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đoàn đại biểu Việt Nam.
Sang thăm chính thức Cộng hòa Cuba từ ngày tám đến ngày 11 tháng 7.
Và trong khuôn khổ của chuyến thăm, Phó Chủ tịch nước đã hội đàm với Phó Chủ tịch thứ nhất.
Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Chiều ngày 8 tháng 7, tại Cung Cách mạng ở thủ đô La Habana, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước.
Và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Salvador Valdés Mesa đã chủ trì lễ đón và tiến hành hội đàm.
Với Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Tại cuộc hội đàm, hai đồng chí lãnh đạo đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi nước gần đây.
Trao đổi về phương hướng và các biện pháp nhằm tiếp tục tăng cường mối quan hệ đoàn kết thủy chung.
Hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba, cũng như trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Hai bên thống nhất cần nghiêm túc triển khai các thỏa thuận đã đạt được trong chuyến thăm Cuba.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và chuyến thăm Việt Nam của Chủ tịch Cuba.
Cụ thể là duy trì trao đổi đoàn, tiếp xúc thường xuyên ở cấp cao và các cấp bộ ngành trên mọi lĩnh vực.
Đặc biệt quan tâm thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại song phương.
Sớm đưa Hiệp định Thương mại Việt Nam Cuba đi vào hiệu lực.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước tiếp cận thị trường của nhau.
Hai bên đánh giá cao việc hai nước duy trì hợp tác chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương, nhất là tại Liên Hợp Quốc. Về vấn đề Biển Đông, hai bên khẳng định ủng hộ lập trường giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Các bên liên quan nghiêm chỉnh tuân thủ tuyên bố về ứng xử của các bên tại Biển Đông DOC.
Tiến tới hoàn thành bộ quy tắc ứng xử của các bên tại Biển Đông COC.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đã trân trọng mời Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước.
Và Hội đồng Bộ trưởng Cuba sớm trở lại thăm chính thức Việt Nam.
Đồng chí Salvador Valdés Mesa đã vui vẻ nhận lời.